Mỗi dịp Tết đến xuân về, khắp đất nước Việt Nam như được khoác lên những chiếc áo mới.
Tô điểm bằng màu sắc rực rỡ của những đào hồng, mai vàng hay quất chĩu quả.
Người người tất bật mua sắm trong không khí Tết đang cận kề.
Không chỉ người dân Việt Nam mà cả những người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại đây.
Đều cảm nhận được niềm vui của mùa xuân đang tới.
Và đó cũng chính là cảm nhận của ông Park Chung Gun.
Một chuyên gia người Hàn Quốc hiện đang là huấn luyện viên của đội tuyển bắn súng Việt Nam.
Năm nay ông Park Chung Gun tiếp tục đón một cái Tết nữa ở Việt Nam.
Đón Tết xa nhà, nhưng ông không cảm thấy buồn vì có rất đông các bạn bè, huấn luyện viên.
Và học trò đưa ông cùng đi sắm Tết, tận hưởng niềm vui Tết cổ truyền đậm đà bản sắc dân tộc Việt.
Trong những ngày Tết, ông Park cũng muốn tự đi khám phá Hà Nội.
Và dự định sẽ đi Sapa để khám phá vùng đất nổi tiếng này với một số những người bạn của mình.
Cũng như tới chúc Tết gia đình một số huấn luyện viên đội tuyển.
Tết cổ truyền Việt Nam tôi thấy bánh chưng là ngon nhất.
Có rất nhiều món ăn Việt Nam mà tôi đã từng thử qua và đều rất thích.
Như là nem, bún chả, phở, cơm rang tôi đều ăn được.
Ẩm thực Việt Nam khá hợp khẩu vị với người Hàn Quốc nên tôi đã thưởng thức rất nhiều và thấy rất ngon.
Không chỉ vậy, càng ăn đồ ăn Việt Nam, tôi đều thấy chúng dường như đều là những món ăn bổ dưỡng, tốt cho sức khỏe.
Ông Park Chung Gun chỉ là một trong số rất nhiều chuyên gia của các đội tuyển thể thao.
Quốc gia ở lại Việt Nam trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều người đã quen với những phong tục của ngày Tết cổ truyền.
Nhưng với họ, thêm một lần ăn Tết Việt Nam, họ lại có thêm những kỷ niệm đáng nhớ nữa.
Về đất nước giàu truyền thống văn hóa này trong thời gian cống hiến cho thể thao Việt Nam.
Chúc mừng sinh nhật, chúc sức khỏe, nồng cực, đẹp trai, xinh gái, cảm ơn. 개인적으로 제가 말을 잘 못하지만 사실 베트남어를 한 50% 정도는 저 알아듣는다고 생각을 합니다. Dù là chưa từng học tiếng Việt một cách bài bản và không thể nói được nhiều, nhưng tôi nghĩ là mình có thể nghe hiểu tốt được khoảng 50% tiếng Việt. 자세히 배운 적이 없지만 50% 정도는 알아듣고 잘 이해하고 있습니다. Tết Nguyên đán là dịp.
Đẹp truyền thống gắn kết con người với nhau, dù họ ở bất kỳ nơi nào trên trái đất này.